Liên tục những vụ thâu tóm đất công bị phanh phui thời gian gần đây đều cho thấy điểm chung như một công thức vàng trong tham nhũng đất đai, gây thiệt hại rất lớn tài sản nhà nước.
Đó là các doanh nghiệp 100% vốn nhà nước khi được giao nhiều dự án đầu tư với quỹ đất lớn sẽ tìm nhiều cách đẩy tài sản vào tay tư nhân với giá bèo.
Tuy nhiên, việc doanh nghiệp biến công thành tư sẽ không thể thực hiện nếu không có sự tiếp tay của một số cán bộ lãnh đạo thông qua những bút phê chủ trương, quyết định phê duyệt.
Nguy cơ sập đê kè tại huyện Nam Sách do khai thác cát trái phép là nội dung chính của bài viết trên báo Nhân dân.
Huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương hiện là điểm nóng về khai thác cát trái phép. Mặc dù tình trạng này xảy ra trong thời gian dài, gây thất thoát nguồn tài nguyên.
Đe dọa an toàn hệ thống đê kè, đất sản xuất nông nghiệp, thậm chí là cả tính mạng và tài sản của người dân.
Song công tác quản lý, xử lý của các cấp chính quyền cơ sở còn thiếu kiên quyết, gây bức xúc trong dư luận.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn tìm đọc trên trang 8 và trang 7.
Dự án đường Thái Nguyên chợ mới Bắc Kạn đưa vào khai thác từ tháng 5 năm hai nghìn.
Tuy nhiên hiện nay, dự án này đang rơi vào tình trạng rắc rối BOT và bóng mà nợ xấu.
Việc thu phí mới chỉ đang thực hiện tại tuyến đường Thái Nguyên, chợ mới tỉnh Bắc Cạn, chưa thu trên quốc lộ 3.
Nhưng các phương tiện vẫn lưu thông chủ yếu trên quốc lộ 3 để tránh mất phí.
Giữa tháng 8 vừa qua, Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Nguyên.
Và các đơn vị liên quan tổ chức cuộc họp về kế hoạch tuyên truyền và phương án triển khai thu phí.
Tại trạm thu phí quốc lộ 3.
Tuy nhiên, tính đến thời điểm này, các cơ quan có thẩm quyền vẫn chưa chốt thời gian chính thức.
Cho nhà đầu tư tiến hành thống kê, cấp thẻ miễn giảm để tiến hành thu phí.
Thực tế này đang khiến cho nhà đầu tư đứng trước nguy cơ vỡ nợ vì mỗi tháng phải trả gần 20 tỷ đồng.
Thảm kịch 39 người chết trong container ở Anh, nhập cư liều lĩnh bằng mọi giá là bài viết trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Ngày 27 tháng 10, các cơ quan chức năng của Anh tiếp tục điều tra vụ 39 người bị phát hiện đã chết.
Trong thùng xe container đông lạnh ở khu công nghiệp Waterglade, cách thủ đô London 32 km.
Dù chưa có kết quả điều tra rõ ràng, song vụ việc gây chấn động thế giới này một lần nữa.
Gióng lên những hồi chuông cảnh tỉnh về nạn buôn người và.
Trong những hành trình mà nhiều người phải trả giá bằng cả tính mạng của mình.
Thưa quý vị và các bạn, sự kiện chuỗi cửa hàng món Huế bị đóng cửa và nhóm nhà đầu tư đã tiến hành các thủ tục ban đầu.
Để khởi kiện Chủ tịch công ty Huy Việt Nam là ông Huy Nhật ra tòa đã khiến cho nhiều người quan tâm.
Tổng số tiền mà các nhà đầu tư rót vốn vào công ty này được cho là lên tới 70 triệu đô la Mỹ, khoảng hơn 1.600 tỷ đồng.
Theo tác giả bài viết trên báo Thời Nay, thì thời gian này nhiều người cũng đã phản nàn về sự xuống cấp của những thương hiệu truyền thống.
Vốn được coi là đặc sản của mỗi vùng miền. Đặc biệt là sau khi người ta quyết tâm mở rộng những thương hiệu truyền thống ấy trong nước hoặc ra nước ngoài.
Sự sụp đổ của món Huế nên được coi là điều đáng báo động đối với những thương hiệu truyền thống vốn thành danh vì chất lượng.
Bởi nếu chỉ chạy theo hình thức mà quên đi giữ gìn chất lượng vốn có thì sự thất bại sẽ là điều tất yếu.
chuyển sang thông tin
Đáng chú ý khác, việc hai nạn nhân liên tiếp tử vong tại hai bệnh viện chuyên về phẫu thuật thẩm mỹ lớn ở thành phố Hồ Chí Minh vừa qua.
Đã bộc lộ nhiều lỗ hổng trong quản lý dịch vụ thẩm mỹ. Báo Tuổi Trẻ có bài phản ánh về vấn đề này, cơ sở làm đẹp tay ngang, tung hoành.
Cách đây vài ngày, Bệnh viện Mắt Trung ương Hà Nội tiếp nhận bệnh nhi 13 tuổi bị phù gai thị, mất hoàn toàn thị lực mắt phải.
Sau khi tiêm filler, chất làm đầy tại một spa ở tỉnh Yên Bái. Đây chỉ là một trong 4 ca mất.
Thị lực sau khi tiêm filler mà Bệnh viện Mắt Trung ương tiếp nhận gần đây. Nhưng điều này cho thấy những hiểm nguy gây tổn hại sức khỏe.
Nghiêm trọng với các chị em có nhu cầu làm đẹp. Các chuyên gia cho rằng hiện nay quản lý dịch vụ thẩm mỹ đang rơi vào tình trạng kiểu thả gà ra đuổi.
Bởi cứ xử phạt xong, các cơ sở lại chạy qua chỗ khác hành nghề.
Báo Hà Nội mới số ra ngày hôm nay nêu thông tin thời tiết giao mùa thu đông, nguy cơ bùng phát lây lan dịch bệnh.
Các chuyên gia khuyến nghị để phòng chống dịch bệnh lúc giao mùa, ngoài nỗ lực của ngành y tế thì chính quyền địa phương.
Việc mỗi người chủ động bảo vệ sức khỏe cũng rất là quan trọng. Các chuyên gia cho rằng người dân không nên chủ quan bởi bất kỳ loại bệnh nào.
Kể cả bệnh cúm thường, căn bệnh rất dễ mắc trong giai đoạn chuyển mùa cũng rất nguy hiểm, có thể gây tử vong.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.